Kể từ ngày 1 tháng 3, 8 đơn vị của thành phố Hà Nội bắt đầu thực hiện chủ trương khoán xe công.
Tức là sẽ không bố trí và sử dụng xe ô tô phục vụ công tác của cơ quan đơn vị.
Không sử dụng xe chuyên dùng sai mục đích và thực hiện mức khoán cho từng chức danh.
Dự kiến việc khoán xe công này sẽ tiết kiệm trên 4 tỷ đồng một năm.
Ghi nhận về việc thực hiện chủ trương tại các đơn vị thí điểm.
5 giờ chiều ngày 3 tháng 3, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Gia Lâm đã sử dụng chiếc xe biển trắng.
Để tới cuộc họp thay vì biển xanh như thường lệ.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm, hiện có 6 lãnh đạo được sử dụng xe công phục vụ cho mục đích công việc.
Sau khi có chủ trương khoán xe công của thành phố, đơn vị này đã lựa chọn phương thức mức khoán cho từng chức danh.
Ủy ban huyện đã có kế hoạch rất là cụ thể về việc triển khai cái quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố về thí điểm cái khoán xe.
Cá nhân tôi thì cũng diện tiêu chuẩn được sử dụng xe phục vụ.
Công tác thì tôi cũng chấp hành nghiêm túc cái quy định thành phố, quy định của Ủy ban thành phố.
Do đây là một huyện ngoại thành diện tích rộng, niên hạn sử dụng các xe đã lâu nên trước đây chi phí cho một xe công khoảng 17 triệu đồng một tháng.
Tức là khoảng 200 triệu đồng một xe trên một năm.
Nay với mức khoán cao nhất là 9,3 triệu cho một xe. Huyện Gia Lâm cũng đưa ra một số giải pháp linh hoạt để lãnh đạo giảm hội họp.
Đi lại và tăng cường sử dụng xe chung cho công tác.
Bên cạnh các xe bị điều chuyển và thanh lý.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm cũng băn khoăn khi hai xe phục vụ công tác phòng chống lụt bão.
Phòng chống thiên tai được giữ lại, song lại chưa có cơ chế sử dụng cụ thể và rõ ràng.
Ủy ban nhân dân huyện chọn cái phương thức thứ nhất, đó là khoán kinh phí theo tháng đối với từng chức danh.
Với cái mức khoán là không quá 9.300.000 đồng một người một tháng.
Còn đối với đội ngũ lái xe thì chúng tôi cũng đã tiến hành có cái việc bố trí sắp xếp.
Theo đó thì có hai lái xe thì được giữ lại để phục vụ công tác của cơ quan.
Có một lái xe sẽ được điều chuyển theo xe.
Và còn các đồng chí lái xe khác thì sẽ được huyện bố trí sắp xếp. Và.
mùa một tháng mười năm hai nghìn mười bảy thì sẽ thực hiện khoán trên địa bàn thành phố
Việc khoán xe công này thì trên cơ sở là làm sao cho để thực hiện hiệu quả tiết kiệm nhất đối với cả tài sản nhà nước.
Trong đó là ô tô phương tiện đi lại.
Thứ hai là hạn chế nhất trong cái việc mà sử dụng xe ô tô sai mục đích, sử dụng lãng phí.
Thứ ba là thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Các cơ quan đơn vị là giảm chi phí đi lại, chi phí đi lại và thực hiện về cái làm việc trực tuyến qua điện tử.
Cũng như là sắp tới là thành phố cũng có chủ trương là các cơ quan đơn vị là khi đi công tác.
Sẽ tập trung xe cùng vào một nơi để đi xe tập trung.
Là đơn vị tham mưu cho thành phố đề án thí điểm khoán xe công.
Theo Sở Tài chính Hà Nội, đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Các cơ quan đơn vị sẽ báo cáo và đánh giá.
Những khó khăn và thuận lợi, từ đó đề xuất giải pháp để nhân rộng ra toàn thành phố.
Việc khoán xe công được xem là mũi tên trúng nhiều đích.
Tạo ra đột phá cho công tác chống lãng phí.
Thúc đẩy dịch vụ phương tiện vận chuyển công cộng, giảm biên chế hành chính trong thời gian tới.